Báo chí viết về xây dựng Đảng có ý nghĩa đặc biệt quan trọng nhưng cũng là nhiệm vụ rất khó khăn.
Đòi hỏi các nhà báo không chỉ có kiến thức, hiểu biết sâu rộng về sự nghiệp cách mạng.
Về mọi mặt của thực tiễn đời sống xã hội mà còn phải có trình độ tri thức tổng hợp cao.
Sự đam mê, bản lĩnh và dám dấn thân vì lý tưởng cách mạng cao cả, vì nhân dân phục vụ.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại lễ trao giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng.
Mang tên Búa Liềm Vàng lần thứ tư năm 2019 diễn ra vào tối ngày hôm qua tại Hà Nội.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử của đất nước.
Có một phần đóng góp quan trọng của báo chí cách mạng Việt Nam và niềm vinh dự cao cả đó thuộc về đội ngũ những người làm báo cách mạng nước nhà.
Các tác phẩm dự thi ngày càng phong phú về chủ đề, đa dạng về thể loại và được lựa chọn kỹ từ cơ sở.
Đó là thành công lớn.
Thể hiện sức thuyết phục, sự loan tỏa rộng rãi của dãy búa liềm vàng trong mọi mặt của đời sống xã hội trên đất nước thân yêu của chúng ta.
Các phóng viên, biên tập viên, các cây bút chuyên và không chuyên đã tích cực thâm nhập vào thực tiễn đời sống.
Thậm chí không quản hiểm nguy của bản thân để có những tác phẩm dự thi có chất lượng.
Nhiều tác phẩm đã bám sát những vấn đề thời sự, phản ánh sinh động thực tiễn công tác xây dựng Đảng.
Trong năm 2019 và những năm qua, nhất là việc học tập.
Quán triệt và thực hiện hiệu quả các nghị quyết của Đảng.
Năm 2020 có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, năm có nhiều sự kiện chính trị lớn của đất nước.
Kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng, 75 năm ngày thành lập nước, 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là năm cuối của nhiệm kỳ và chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Đây không chỉ là nhiệm vụ riêng của các cấp ủy, tổ chức Đảng.
Mà cần có sự vào cuộc tích cực, quyết liệt của cả hệ thống chính trị, các cấp, các ngành.
Các tầng lớp nhân dân và của các cơ quan báo chí trong cả nước.
Thủ tướng yêu cầu báo chí cách mạng Việt Nam cần tiếp tục phát huy hơn nữa.
Vai trò đặc biệt quan trọng, là tiếng nói của Đảng, Nhà nước, của các tổ chức chính trị xã hội nghề nghiệp.
Là diễn đàn tin cậy của nhân dân, đồng thời cũng là vũ khí sắc bén chống lại các thế lực thù địch.
Đấu tranh chống tiêu cực, bảo vệ lợi ích hợp pháp của nhân dân.
Với phương châm lấy cái đẹp, dẹp cái xấu, lấy tích cực, đẩy lùi tiêu cực.
Biết lợi ích của đảng, của nhân dân lên trên hết, phát hiện, giới thiệu những mô hình mới.
Cách làm hay, sáng tạo, những kinh nghiệm giải quyết các vấn đề phát sinh từ thực tiễn trong công tác xây dựng Đảng.
Những nội dung tổng kết thực tiễn phát triển lý luận về xây dựng Đảng.
Góp phần đấu tranh, ngăn chặn và đẩy lùi suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa, đẩy mạnh phòng chống tham nhũng, lãng phí, tiêu cực.
Chống chạy chức, chạy quyền, bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng, bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ.
Kiên quyết đấu tranh phản bác những luận điệu xuyên tạc, quan điểm sai trái của các thế lực thù địch.
Phản động, các phần tử cơ hội, bất mãn chính trị, nhất là khi Đại hội Đảng các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng đang tới gần.
Thủ tướng mong muốn từng nhà báo, từng người làm báo không ngừng rèn luyện, kiên định lập trường tư tưởng.
Giữ vững bản lĩnh chính trị, luôn ý thức rõ.
Và nêu cao trách nhiệm cao quý của mình trước Đảng, trước nhân dân và toàn xã hội.
Góp phần hoàn thiện xuất sắc mọi trọng trách vẻ vang của báo chí cách mạng Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị các tầng lớp nhân dân và đồng chí đồng bào tiếp tục hăng hái, tích cực tham gia xây dựng Đảng.
Bằng những hành động cụ thể, thiết thực dưới mọi hình thức phù hợp.
Tất cả vì sự trong sạch vững mạnh toàn diện của Đảng như lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đảng ta là đạo đức, là văn minh, là người lãnh đạo, là người đầy tớ trung thành của nhân dân.
Tại buổi lễ, 57 tác phẩm xuất sắc nhất đã được trao giải, trong đó có 5 giải A, 10 giải B, 15 giải C, 25 giải khuyến khích.
Và hai giải mới theo thể lệ giải Búa Liềm Vàng lần thứ 4 năm 2019, đó là giải cho các tác phẩm xuất sắc.
Về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng và giải cho tác phẩm xuất sắc của tác giả là người Việt Nam ở nước ngoài.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng.
Tổ chức Trung ương, trưởng ban chỉ đạo giải Búa Liềm Vàng đã phát động giải Búa Liềm Vàng lần thứ 5 năm.